Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số, chủ trì phiên họp thứ ba của Ủy ban.
Theo kế hoạch hoạt động, Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số họp định kỳ hàng quý.
Phiên họp thứ ba nhằm đánh giá kết quả chuyển đổi số 6 tháng đầu năm 2022.
Và xác định những hướng giải pháp, nhiệm vụ chuyển đổi số trong thời gian tới.
Tham dự cuộc họp có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban.
Lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phiên họp được kết nối trực tuyến tới trụ sở các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ.
Văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã xác định chuyển đổi số quốc gia là một nhiệm vụ rất quan trọng.
Gắn với ba trụ cột chính là chính phủ số, nền kinh tế và xã hội số.
Chuyển đổi số là xu thế tất yếu, đòi hỏi khách quan của sự phát triển và được xác định là yêu cầu bắt buộc.
Chuyển đổi số giúp giải quyết hiệu quả mối quan hệ giữa nhà nước, thị trường, xã hội.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, nâng cao năng suất lao động, năng lực cạnh tranh.
Hiệu quả sản xuất kinh doanh, giảm chi phí cho người dân doanh nghiệp.
Đồng thời giúp các cấp, các ngành thay đổi phương thức và nâng cao năng lực quản lý điều hành.
Ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số là phù hợp với phẩm chất, năng lực con người Việt Nam.
Cần cù, ham học hỏi, linh hoạt và sáng tạo.
Thủ tướng nhấn mạnh, chuyển đổi số là chủ trương, định hướng lớn của Đảng và Nhà nước.
Là công việc phải thường xuyên liên tục theo dõi, đánh giá, đôn đốc, chỉ đạo sát sao và quyết liệt triển khai.
Vấn đề đặt ra cho chúng ta là phải đẩy mạnh chuyển đổi số một cách nhanh chóng, hiệu quả và thực chất.
Triển khai các nhiệm vụ toàn diện, đồng bộ nhưng có trọng tâm trọng điểm, làm việc nào dứt việc đó.
Thủ tướng đề nghị các đại biểu thẳng thắn đánh giá rõ ràng, khách quan, minh chứng bằng số liệu cụ thể.
Về việc thực hiện nhiệm vụ thời gian qua, những nhiệm vụ được phân công theo kế hoạch hoạt động năm 2022 của Ủy ban.
Và những nhiệm vụ được giao tại phiên họp lần trước của Ủy ban.
Phân tích rõ nguyên nhân khách quan, chủ quan, nhất là nguyên nhân chủ quan. Tinh thần là làm việc thực chất.
Mang lại lợi ích cho quốc gia, dân tộc, cho nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu trang trọng tổ chức gặp mặt.
Các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu qua các thời kỳ.
Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát, 66 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát kinh tế.
10 tháng 8 năm 1956, mùng 10 tháng 8 năm 2022 và đón mừng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tới dự buổi gặp mặt có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát Kinh tế, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trải qua 66 năm dưới sự lãnh đạo trực tiếp toàn diện và sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước.
Trực tiếp thường xuyên của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát kinh tế luôn đoàn kết, giữ vững bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức cách mạng.
Và ngày càng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Quá trình 66 năm xây dựng chiến đấu, lực lượng cảnh sát kinh tế đã lập nhiều chiến công xuất sắc.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Và đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Đặc biệt, ngày 15 tháng 7 năm 2022, Chủ tịch nước đã ký quyết định phong tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang cho tập thể cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Kinh tế.
Về thành tích đặc biệt xuất sắc, đột xuất trong công tác giữ gìn an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Chúc mừng những thành tích, chiến công của lực lượng cảnh sát kinh tế qua các thời kỳ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao nhấn mạnh.
Ở mỗi giai đoạn cách mạng, thời kỳ xây dựng và phát triển đất nước.
Có thể nói, lực lượng cảnh sát kinh tế đã đồng hành, có những đóng góp rất quan trọng.
Bảo đảm môi trường sản xuất kinh doanh lành mạnh để phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội. Qua cái thực hiện nhiệm vụ chính trị của mình mà có thể nói là chúng ta đã.

đồng chí nguyễn hòa bình ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng
Lực lượng cảnh sát kinh tế toàn quốc tập trung thực hiện những nhiệm vụ trọng tâm, trong đó bám sát các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước để triển khai công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng kinh tế buôn lậu với phương châm lấy phòng ngừa là cơ bản, chiến lược lâu dài, đấu tranh là trọng tâm, thường xuyên cấp bách, mục tiêu chung là kéo giảm tội phạm. Tập trung làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, chủ động, linh hoạt trong điều tra cơ bản xuyên suốt của lực lượng theo từng lĩnh vực, xác định lĩnh vực, tuyến, địa bàn, đối.
đồng chí nguyễn xuân thắng ủy viên bộ chính trị giám đốc học viện chính trị quốc gia hồ chí minh chủ tịch hội đồng lý luận trung ương đồng chủ trì hội thảo
Gia, chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn đẩy lùi có hiệu quả các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa trong cán bộ đảng viên Công an Nhân dân. Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đồng chủ trì hội thảo. Dự hội thảo có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, lãnh đạo các ban bộ ngành, các nhà khoa học.
Lãnh đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hội thảo đã nhận được 128 tham luận, có 13 ý kiến phát biểu của các đồng chí lãnh đạo, các nhà khoa học, các đại biểu ở trung ương và địa phương.
Nhiều tham luận có giá trị cao về mặt lý luận và thực tiễn, phục vụ công tác.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận đã tập trung đi sâu, phân tích, làm rõ hơn thực trạng, nguyên nhân, những biểu hiện suy thoái.
Đề ra những nhiệm vụ trọng tâm, giải pháp đột phá, đấu tranh, ngăn chặn, đẩy lùi.
Có hiệu quả các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong cán bộ.
Đảng viên Công an Nhân dân nhằm xây dựng tổ chức Đảng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh của Bộ Chính trị.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 NQTU.
Phát biểu tại hội thảo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn các đại biểu, các nhà khoa học đã có nhiều ý kiến phát biểu sâu sắc, tâm huyết, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Sự quan tâm đặc biệt đối với công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng là một nhiệm vụ then chốt.

Cán bộ, đảng viên trong Công an Nhân dân nhận thức sâu sắc hơn về nguy cơ suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa, ý thức rõ hơn trách nhiệm tu dưỡng.
Rèn luyện, giữ gìn phẩm chất, danh dự của đảng viên, của người cán bộ công an.
Những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong công an nhân dân được nhận diện đúng và kịp thời.
Đội ngũ cán bộ, nhất là lãnh đạo chỉ huy và người đứng đầu được bố trí, sắp xếp phù hợp, chăm lo đào tạo, bồi dưỡng. Tuyệt đại bộ phận ý thức rõ trách nhiệm và có nhiều tiến bộ trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Lực lượng Công an Nhân dân quyết tâm phấn đấu ngày càng trong sạch, vững mạnh, góp phần củng cố, xây dựng và lan tỏa hình ảnh đẹp người chiến sĩ Công an Nhân dân trong lòng nhân dân.
Hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự cổ vũ động viên đội bóng đá Công an Nhân dân tham gia thi đấu với đội bóng Phú Thọ trên sân vận động Việt Trì, Phú Thọ.
Cùng dự còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau 9 vòng đấu tại giải hạng nhất quốc gia V-League 2 năm 2022, đội bóng Công an Nhân dân đã giành được 17 điểm, xếp thứ hai trên bảng xếp hạng.
Ngay sau tiếng còi khai cuộc, thầy trò huấn luyện viên Thạch Bảo Khanh đã nhanh chóng nhập cuộc.
Phút thứ 10, từ pha phạm lỗi của cầu thủ bên phía đội bóng Phú Thọ, đội bóng đá Công an Nhân dân được hưởng quả phạt 11 mét.
Cầu thủ Trần Văn Đạt, đội tuyển bóng đá Công an Nhân dân thực hiện thành công mở tỷ số cho trận đấu.
Trước khi kết thúc trận đấu, các cầu thủ của đội bóng Công an Nhân dân ghi thêm 3 bàn nữa, ấn định tỷ số 4-0.
Sau khi kết thúc trận đấu giữa đội tuyển bóng đá Công an Nhân dân và đội bóng Phú Thọ.
Bộ trưởng Tô Lâm đã xuống sân động viên và trao thưởng cho các cầu thủ và ban huấn luyện đội bóng đá Công an Nhân dân.
Trước đó, Bộ trưởng đã tới thăm động viên cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Phú Thọ.
Cũng trong tối qua mùng 7 tháng 8, tại nhà hát Lam Sơn, Ban chỉ đạo 138 thành phố Thanh Hóa đã tổ chức chương trình văn nghệ chào mừng.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã tham dự chương trình.
Trong không khí sôi nổi của Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các đại biểu được thưởng thức các tiết mục ca mối nhạc đặc sắc với sự tham gia biểu diễn của các đội văn nghệ quần chúng.
Đến từ các phường xã, cơ quan, đơn vị trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Mở đầu chương trình là tiết mục đồng diễn võ thuật do các thành viên câu lạc bộ võ thuật thuộc Trung tâm Văn hóa Thông tin Thể thao và Du lịch thành phố Thanh Hóa biểu diễn.
Các tiết mục văn nghệ được các đơn vị dàn dựng công phu, bài bản, ca ngợi Đảng quang vinh, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi mảnh đất và con người xứ Thanh anh hùng.
Thể hiện sự gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân, sự phối hợp chặt chẽ giữa lực lượng công an với các cấp các ngành trong việc giữ gìn an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của thành phố.